Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm vụ lừa đảo chạy điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng.
Sáng ngày 10 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt đối với 5 bị cáo gồm Vũ Văn Quý, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 9 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Quý là 22 năm tù.
Ngô Văn Trọng, trú tại thành phố Đà Nẵng, 10 năm tù, Hoàng Thị Tâm, trú tại thành phố Hà Nội, 10 năm tù, Đào Ngọc Cảnh, trú tại thành phố Đà Nẵng, 8 năm tù, cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và Trần Trí Mãnh, chú tại tỉnh An Giang, 11 năm tù về tội đưa hối lộ.
Như đã thông tin, Mãnh mở công ty kinh doanh dầu nhớt, phụ tùng xe máy các loại ở thành phố Châu Đốc.
Mãnh lo sợ việc ông Đinh Văn Nơi, giám đốc công an tỉnh An Giang, chỉ đạo tăng cường tấn công, trấn áp tội phạm.
Sẽ lo ảnh hưởng đến việc kinh doanh của mình.
Tháng 12 năm 2020, Mãnh gặp Cảnh đặt vấn đề nhờ tìm cách tác động điều chuyển giám đốc công an tỉnh đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng.
Mặc dù biết không thể thực hiện được việc tác động để điều chuyển cán bộ, nhưng nhóm Quý, Trọng, Tâm và Cảnh đã bàn bạc.
Cấu kết đưa ra thủ đoạn gian dối để Mãnh chuyển trước 10 tỷ đồng cho nhóm Quý.
Biết sự việc đã bị lực lượng công an phát hiện, nhóm bị cáo đồng ý trả lại Mãnh 7,7 tỷ đồng.
Để giấu số tiền chiếm đoạt được, Quý nhờ người khác mở tài khoản để chuyển vào.
Biết mình đã bị lừa, ngày 2 tháng 3 năm 2021, Mãnh tố cáo hành vi phạm tội của các bị cáo.
Trước đó, ngày 4 tháng 11 năm 2022, Mãnh cùng vợ và ba đồng phạm bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt hơn 20 năm tù cùng về tội sản xuất, buôn bán hàng giả.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên xét xử sơ thẩm đối với cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận.
Nguyễn Ngọc Hai và các động phạm.
Ngoài ông Nguyễn Ngọc Hai, còn 11 bị cáo khác nguyên là lãnh đạo và cán bộ tỉnh Bình Thuận cùng hầu tòa.
Trong đó có bị cáo Lương Văn Hải, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Bình Thuận.
Do liên quan đến việc giúp công ty Tân Việt Pháp được hưởng lợi số tiền hơn 45 tỷ đồng trái quy định.
Các bị cáo trong vụ án bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Ngọc Hai biết rõ quy định của pháp luật về căn cứ.
Thời điểm tính tiền sử dụng đất, tiền thuê đất nhưng vẫn ban hành chủ trương giao ba lô đất thuộc quỹ đất hai bên đường dt 706 b.
Phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết cho công ty Tân Việt Pháp vào năm 2017.
Nhưng áp dụng giá đất được phê duyệt năm 2013 trái quy định pháp luật.
Trong vụ án, các bị cáo đều biết quy định của pháp luật về căn cứ.
Thời điểm tính tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Nhưng vẫn thống nhất đề xuất tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Về việc giao ba lô đất trên cho công ty Tân Việt Pháp nhưng không xác định giá đất cụ thể tại thời điểm giao đất.
Cáo trạng xác định hành vi của các bị cáo gây thiệt hại cho nhà nước hơn số tiền hơn 45 tỷ đồng.
Phạm vào tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong đó bị cáo Nguyễn Ngọc Hai là người chịu trách nhiệm với vai trò chính.
Bị cáo Lương Văn Hải và các bị cáo khác có vai trò đồng phạm.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Trong khi đó, sau 3 ngày Tòa án Nhân dân tp Hà Nội xét xử sơ thẩm vụ án.
Thao túng chứng khoán hưởng lợi bất hợp pháp số tiền hơn 154 tỷ đồng.
Sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố và kiểm sát hoạt động xét xử tại phiên tòa.
Đã nêu quan điểm giải quyết vụ án này và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo.
Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Công ty Cổ phần Louis Holding.
Thành viên hội đồng quản trị công ty cổ phần Louis Capital.
Công ty cổ phần Louis Land từ 6 đến 7 năm tù.
Bị cáo Đỗ Đức Nam, Tổng giám đốc Công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt từ 4 đến 5 năm tù.
Bị cáo Phạm Thanh Tùng, Chủ tịch Hội đồng Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt TVB.
Từ 30 đến 36 tháng tù, nhưng cho hưởng án treo cùng về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Cùng tội danh trên, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo.
Lê Thị Thu Hương, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt từ 30 đến 36 tháng tù.
Các bị cáo còn lại tùy theo mức độ phạm tội mà bị đề nghị mức án từ 6 tháng đến 18 tháng tù.
Ngoài đề nghị hình phạt tù, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử cấm các bị cáo.
Đảm nhận chức vụ liên quan đến hoạt động chứng khoán sau khi chấp hành xong hình phạt tù từ 1 đến 3 năm.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo.
Hưởng lợi bất hợp pháp số tiền hơn 154 tỷ đồng, phải bồi thường toàn bộ.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã chỉ đạo Cục Trinh sát Bộ đội Biên phòng phối hợp với Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi bắt giữ đối tượng tổ chức môi giới cho tàu cá ngư dân Việt Nam.
Sang vùng biển nước ngoài khai thác hải sản trái phép, vi phạm IUU.
Sau thời gian xác lập chuyên án, các lực lượng đã phối hợp bắt giữ đối tượng.
Duso Abu Durazak, tên thường gọi là Minh, chú thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đối tượng khai nhận đã tổ chức môi giới cho một số tàu cá.
Ở tỉnh Quảng Ngãi sang vùng biển Malaysia khai thác hải sản trái phép với số tiền 54 triệu đồng.
Một tàu một chuyến. Ngoài ra, lợi dụng tâm lý mong muốn chuộc người và tàu cá khi bị nước ngoài bắt giữ.
Đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một số ngư dân với số tiền 1 tỷ 426 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Yên Bái vẫn diễn ra tình trạng người dân vào rừng khai thác gỗ về sử dụng.
Tình trạng đốt nương làm rẫy khá phổ biến ở vùng miền núi, nhất là vùng sâu vùng xa.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến công tác phát triển và bảo vệ rừng.
Trước thực trạng trên, các lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều giải pháp.
Chú trọng công tác tuyên truyền, cùng với đó là xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Ngày 11 tháng 2, qua tuần tra kiểm soát tại khu bảo tồn loài và sinh cảnh Mù Cang Chải.
Thuộc bản Háng Gàng, xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 10 mét khối gỗ từ đường nhóm 5.
Được xẻ ra thành các thanh gỗ với kích thước khác nhau để dễ dàng vận chuyển.
Qua công tác xác minh, điều tra.
Lực lượng chức năng đã làm rõ hai anh em Sùng A Khẩy và Sùng A Chư.
Trú tại xã Lao Chải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, đã thực hiện hành vi cưa hạ số gỗ trên. Vì tôi muốn tách ra ở riêng nên tôi có tự ý mang theo một máy cưa lên rừng để chặt hạ một cây mà không xin phép chính quyền địa phương. Xong thì bên chức năng cơ quan có chức năng cơ quan bên hạt kiểm lâm với công an có lên làm việc và tôi có tự.
Nhận đó là cây do tôi chặt hạ và xẻ. Hành vi của tôi là sai trái và khai thác rừng.
Bởi vì hàng năm vẫn được nhà nước chi trả tiền bảo vệ rừng.
Và cây mà tôi chặt hạ đó lại nằm trong khu bảo tồn.
Thường là các đối tượng chọn những cái khu vực xa, hẻo lánh, không có người qua lại.
Các lực lượng chức năng thì tuần tra cũng có khả năng là không thể đi đến được.
Để các đối tượng xẻ các cây gỗ ở khu vực đó.
Về thủ đoạn mà để chống lại, chống đối lại lực lượng chức năng.
Trong công tác điều tra tại hiện trường thì các đối tượng là tiến hành là giải chông.
Dẫn đến việc là đoàn công tác của chúng tôi đã từng có đến hơn 60 xe máy là bị xịt lốp.
Và 3 xe ô tô chuyên dụng là bị đánh trông để xịt lốp gây cản trở.
Cho cái việc di chuyển của đoàn đến hiện trường.
Nhằm tăng cường các hoạt.
Động bảo vệ tài nguyên rừng, đảm bảo độ che phủ rừng trên địa bàn.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về lâm luật.
Lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng kiểm lâm.
Ban quản lý rừng phòng hộ và chính quyền địa phương.
Triển khai đồng bộ nhiều giải pháp bảo vệ rừng trên địa bàn. Đây mình có ít nhưng mà nhiều thì không. Thì đối với những cái vụ việc mà vi phạm rồi là phá rừng hoặc là khai thác lâm sản trái phép trên địa bàn thì công an huyện đã phối hợp chặt chẽ với hạt kiểm lâm, xác định hiện trường ngay từ ban đầu và nắm tình hình.
Điều tra làm rõ đối tượng, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Điều tra và kết luận điều tra chuyển đề nghị truy tố ra trước pháp luật.
Để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Trên cơ sở đó thì cũng tuyên truyền để cho những người dân biết được.
Cái trách nhiệm cũng như hậu quả của cái hành vi vi phạm pháp luật về lâm nghiệp.
Tính từ năm 2022 đến nay.
Lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã khởi tố 5 vụ, 10 bị can.
Về tội hủy hoại rừng, vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Xử phạt vi phạm hành chính 6 vụ, 27 cá nhân vi phạm về phát triển rừng.
Bảo vệ rừng với tổng số tiền xử phạt trên 2,3 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân, nhất là người dân sống gần rừng.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức, nhận thức trong công tác bảo vệ rừng.
Bảo vệ lá phổi xanh của mỗi chúng ta.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn gửi các bộ liên quan.
Xin ý kiến về phương án thí điểm thu phí sử dụng 9 tuyến đường bộ cao tốc.
Do nhà nước đầu tư trước khi trình chính phủ.
Cụ thể, 8 đoạn tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2021.
Được đề xuất áp dụng cơ chế thí điểm gồm Cao Bồ, Mai Sơn.
Mai Sơn quốc lộ 45, quốc lộ 45 Nghi Sơn, Nghi Sơn Diễn Châu, Cam Lộ La Sơn.
Vĩnh Hảo Phan Thiết, Phan Thiết Dầu Giây, cầu Mỹ Thuận 2 và cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Bộ Giao thông Vận tải đưa ra thời gian thu thí điểm.
Theo cơ chế phí tối đa là 5 năm kể từ thời điểm đoạn tuyến đường bộ được triển khai thu phí.
Về phương pháp tổ chức thu phí, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị áp dụng toàn diện thu phí không dừng.
Đa làn liên thông giữa các đoạn tuyến cao tốc, giữa các dự án do nhà nước đầu tư.
Và các dự án PPP, hợp tác công tư.
Số tiền thu được sau khi trừ chi phí tổ chức thu sẽ nộp trực tiếp vào ngân sách nhà nước.
Triển lãm quốc tế Việt Build Đà Nẵng đã được khai mạc sáng nay, ngày 10 tháng 5.
Nhằm giới thiệu những thành tựu và sự phát triển công nghệ của ngành xây dựng trên các lĩnh vực.
Diễn ra từ ngày 9 tháng 5 đến ngày 14 tháng 5, triển lãm quốc tế Việt Build Đà Nẵng 2024.
Sẽ giới thiệu, trưng bày các sản phẩm của ngành xây dựng, vật liệu xây dựng.
Bất động sản và trang trí nội ngoại thất, thiết bị điện.
Tại đây, các đơn vị cũng mang đến những sản phẩm mới, công nghệ tiên tiến, thương hiệu của nhiều quốc gia.
Các sản phẩm về vật liệu xây dựng, trang trí nội ngoại thất có mẫu mã mới, tính năng và chất lượng được nâng cao.
Nhằm đáp ứng nhu cầu về xây dựng nhà ở đô thị theo hướng phát triển xanh, bền vững.
Trong khuôn khổ sự kiện còn diễn ra chương trình hội thảo, diễn đàn chuyên ngành nhằm kết nối giao thương giữa các doanh nghiệp.
Festival biển Nha Trang Khánh Hòa đã trở thành một sự kiện văn hóa du lịch mang tầm quốc gia, quốc tế.
Cũng là thương hiệu lễ hội riêng của tỉnh Khánh Hòa.
Năm với 10 lần tổ chức, Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa 2023 hứa hẹn sẽ là một kỳ festival quy mô.
Cùng các chuỗi sự kiện mới lạ thú vị.
Và để chuẩn bị tốt cho công tác tổ chức cũng như quảng bá sự kiện, sáng nay ngày 10 tháng 5.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, UBND tỉnh Khánh Hòa tổ chức họp báo giới thiệu Festival biển Nha Trang Khánh Hòa năm 2023.
Buổi họp báo thu hút sự tham gia của hơn 100 phóng viên, nhà báo đến từ các cơ quan báo chí đến dự và đưa tin.
Tại buổi họp báo, đại diện các sở ngành báo cáo tổng thể các sự kiện văn hóa du lịch nổi bật sẽ diễn ra.
Tại Festival biển Nha Trang Khánh Hòa.
Theo đó, Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa 2023 có chủ đề Khánh Hòa khát vọng phát triển.
Sẽ diễn ra từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 6.
Nội dung tập trung vào các hoạt động thể hiện sự hòa quyện giữa sắc màu văn hóa truyền thống của dân tộc.
Với những sắc màu văn hóa đương đại và hiện đại.
Đặc biệt, điểm nhấn của Festival Biển 2023 là màn trình diễn ánh sáng nghệ thuật trong lễ khai mạc.
Với 2023 drone, máy bay không người lái kết hợp trên nền âm nhạc hiện đại.

Sẽ có tổng cộng gần 70 hoạt động, sự kiện diễn ra.
Hầu hết các hoạt động sự kiện trong chương trình Festival biển Nha Trang Khánh Hòa.
Đều do các doanh nghiệp, tổ chức đoàn thể cá nhân đăng ký thực hiện.
Trong đó có nhiều hoạt động được tổ chức theo hướng mở, tăng tính tương tác với cộng đồng.
Để người dân và du khách có thể trực tiếp tham gia vào các hoạt động của lễ hội. Và cho đến hôm nay thì.
nội dung tập trung vào các hoạt động thể hiện sự hòa quyện giữa sắc màu văn hóa truyền thống của dân tộc
Hết sức là chi tiết cụ thể để tổ chức cái kỳ festival cho nó thật sự thành công.
Festival biển Nha Trang Khánh Hòa 2023 hứa hẹn là kỳ lễ hội giới thiệu với nhân dân và du khách.
Hình ảnh về một điểm đến an toàn, một vùng đất đầy năng động, mến khách, tích cực phát triển và hội nhập.
Bằng chính những giá trị bản sắc, văn hóa truyền thống của Việt Nam nói chung và của quê hương Khánh Hòa nói riêng.
Thông qua đó, góp phần khơi dậy sức mạnh tổng hợp của tỉnh Khánh Hòa, góp phần phục hồi và phát triển kinh tế xã hội tỉnh Khánh Hòa.
Sau đại dịch COVID-19, tạo không khí đoàn kết, thể hiện tình cảm trân trọng, mến khách của nhân dân địa phương.
Đối với du khách, bạn bè trong nước và quốc.
Tiếp theo xin mời quý vị.
Cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, ngoài lúa gạo, rau quả cũng là một trong những ngành có sự tăng trưởng mạnh mẽ trong 4 tháng đầu năm.
Tăng 19,4%, tương đương giá trị gần 1,4 tỷ đô la Mỹ. Đáng chú ý trong nhóm ngành này phải kể đến là sầu riêng.
Số liệu của ngành hải quan cho biết, trong quý 1 năm 2023, kim ngạch xuất khẩu sầu riêng.
Của Việt Nam đạt 153 triệu USD, tăng tới hơn 8,3 lần so với cùng kỳ năm ngoái 2022.
Riêng thị trường Trung Quốc chiếm đến 87% thị phần với gần 134 triệu USD.
Theo nhiều doanh nghiệp xuất khẩu sầu riêng ở miền Tây, hiện tại đang vào vụ thu hoạch rộ.
Nên giá sầu riêng có giảm đáng kể so với thời điểm vụ nghịch đầu năm.
Hiện giá mua sầu riêng chuẩn xuất khẩu ổn định khoảng 50.000 đồng kg.
Với mức giá này, người trồng đảm bảo lợi nhuận và thị trường cũng dễ chấp nhận.
Nên hoạt động xuất khẩu đang rất thuận lợi.
Mặc dù đây là giai đoạn sản phẩm của Việt Nam đang bị cạnh tranh với nguồn hàng từ Thái Lan.
Thế nhưng tiềm năng thị trường vẫn còn lớn.
Và vấn đề quan trọng là sản phẩm sầu riêng Việt Nam phải đảm bảo tuân thủ đúng các yêu cầu của nước nhập khẩu.
Theo đó, xuất khẩu rau quả dự báo tiếp tục tăng trưởng mạnh trong quý 2 2023.
Khả năng tăng trưởng trên 10% và cả năm 2023 có thể đạt 4 tỷ USD.
Tương đương mức tăng 20% so với năm 2019.
Riêng sản phẩm sầu riêng nhiều khả năng sẽ đạt kim ngạch 1 tỷ USD.
ngay trong năm hai nghìn hai mươi ba
Tháng 5 năm 2023, có 19.500 tỷ đồng trái phiếu doanh nghiệp đến hàng thanh toán.
Không bao gồm trái phiếu của các ngân hàng thương mại.
Trong đó gần 5.000 tỷ đến hạn thanh toán trong tuần đầu của tháng.
Chiếm hơn một nửa trong số này thuộc về nhóm Vingroup và Masan.
Lần lượt là 5.800 tỷ và 5.600 tỷ đồng.
Cụ thể, ngày cuối tháng sẽ là thời điểm đáo hạn của lô trái phiếu.
Có giá trị 5.280 tỷ đồng do Vinhomes, công ty con của Vingroup phát hành.
Hồi năm 2023 với kỳ hạn 3 năm và lãi suất năm đầu 9%.
Hai lô trái phiếu có tổng trị giá 500 tỷ đồng do Công ty Cổ phần Phát triển.
Thành phố Xanh phát hành năm 2020 với lãi suất năm đầu là 9,5.
Sẽ đáo hạn vào ngày 29 tháng 5.
Nhóm Masan có hai lô đáo hạn trong tháng 5.
Bao gồm 2.600 tỷ đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn khai thác chế biến khoáng sản Núi Pháo.
Đáo hạn 29 tháng 5 và 2.000 tỷ của Masan Group đã đáo hạn vào ngày 6 tháng 5 vừa qua.
Sau khi Nghị định 08/2023/NĐ-CP được ban hành vào ngày 5 tháng 3.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp đã sôi động trở lại, đặc biệt đối với các doanh nghiệp bất động sản.
Trong quý 1, có 29.366 tỷ đồng trái phiếu doanh nghiệp được phát hành.
Qua các kênh riêng lẻ và công chúng, giảm khoảng 59% so với cùng kỳ năm 2022. Kỳ hạn.
Bình quân gia quyền của các trái phiếu huy động là 3,5 năm, nhiều hơn 0,1 năm so với mức trung bình năm 2022.
Lãi suất huy động bình quân 10,6%, cao hơn 1,3 điểm phần trăm so với bình quân năm 2022.
Theo số liệu từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam VSD, nhà đầu tư trong nước đã mở mới 22.740 tài khoản.
Chứng khoán trong tháng 4 và con số này thì tiếp tục giảm hơn 16.800 tài khoản so với tháng trước và là mức thấp nhất trong vòng hơn 3 năm kể từ tháng 2 năm.
Trong tháng 4, nhà đầu tư cá nhân mở mới 22.638 tài khoản và các tổ chức mở mới 102 tài khoản.
Tính đến cuối tháng 4, tổng số tài khoản nhà đầu tư cá nhân trong nước đã chính thức vượt 7 triệu tài khoản, tương đương khoảng hơn 7% dân số.
Số lượng tài khoản mở mới phá đáy nhưng thanh khoản thị trường lại bất ngờ được cải thiện đáng kể trong tháng 4 vừa qua.
Giá trị giao dịch khớp lệnh bình quân phiên bản hot đạt 11.500 tỷ đồng, tăng 45% so với mức rất thấp của tháng 3 trước đó.
Giao dịch sôi động hơn phần nào đến từ việc một lượng nhà đầu tư quay trở lại thị trường sau một thời gian nghỉ ngơi hoặc margin được kích hoạt khi lãi suất có xu hướng quay đầu giảm.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, Ngân hàng Nhà nước đã có hai đợt giảm lãi suất điều hành. Sau điều chỉnh của Ngân hàng Nhà nước, lãi suất huy động cho vay bắt đầu giảm, thanh khoản của các ngân hàng đang được cải thiện ở mức tốt.
Xu hướng giảm lãi suất giảm được kỳ vọng sẽ tiếp tục hỗ trợ dòng tiền vào thị trường chứng khoán.
Tưng bừng chào đón mùa hè sôi động, Vietjet triển khai đại tiệc khuyến mại lớn nhất trong năm với 1 triệu vé bay không đồng, tặng thêm e-voucher vé bay là khoảng 100.000 đồng.
Tích điểm chương trình khách hàng thân thiết SkyJoy và nhiều sự lựa chọn hạng vé, bao gồm là suất ăn, hành lý, hoạt động giải trí hấp dẫn trên tàu bay và sự trở lại của lễ hội Summer Parade.
theo đó từ ngày mười đến ngày mười bảy tháng năm năm hai nghìn mười năm các ngân hàng nhà nước đã đạt được một triệu vé bay đồng
1 triệu vé bay không đồng được mở bán không giới hạn khung giờ tại www.vietjetair.com và ứng dụng Vietjet Air.
Với thời gian bay linh hoạt, áp dụng từ ngày 10 tháng 8 đến ngày 12 tháng 12 năm 2023 cho toàn mạng bay nội địa và quốc tế.
Đây là cơ hội vàng để du khách sở hữu mùa hè tuyệt vời với các đường bay mới đến Úc, Sydney, Melbourne, Brisbane, thiên đường mua sắm Nhật Bản, Hàn Quốc, Hồng Kông, Đài Loan, Trung.

ngoài ra vietjet air đã đạt được một triệu vé bay đồng
Còn khuyến mãi cho khách hàng với chương trình SkyJoy tích điểm Skypoint thỏa thích, tận hưởng nhiều ưu đãi hấp dẫn như đổi thưởng vé bay Vietjet và hơn 250 thương hiệu ẩm thực, mua sắm, du lịch trên khắp thế giới thông qua ứng dụng SkyJoy hoặc skyjoy.vietjetair.com.
Trợ giá xe buýt theo hình thức đặt hàng không áp dụng tiết kiệm 4%.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh triển khai thực hiện công tác trợ giá xe buýt đảm bảo hiệu quả, tiết kiệm ngân sách.
Từ lúc Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm được giao dự toán chi ngân sách năm 2020.
Đối với lĩnh vực trợ giá xe buýt, đã tiết kiệm kinh phí với tỷ lệ 17.
Qua đó, việc xây dựng dự toán đã đáp ứng tỷ lệ giảm giá tối thiểu 4% như hướng dẫn tại văn bản 388.
Trong khi đó, tình hình hoạt động vận tải hành khách công cộng đến nay vẫn đang gặp khó khăn.
Do bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 làm doanh thu giảm sâu so với trước dịch.
Nếu tiếp tục thực hiện tiết kiệm thêm qua việc thương thảo giảm trợ giá ít nhất 4% so với dự toán được duyệt.
Đối với các đơn vị vận tải là rất khó khăn, có khả năng dẫn đến việc thương thảo kéo dài.
Ảnh hưởng đến ổn định hoạt động và phát triển hệ thống xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh đã thẩm định, đồng thời thống nhất với ý kiến của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa phối hợp với Hiệp hội Quảng cáo Việt Nam.
Tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý xây dựng luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật quảng cáo.
Và đây là hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện lấy ý kiến của doanh nghiệp trong ngành quảng cáo.
Dự kiến là sẽ trình Quốc hội nội dung này vào năm 2025.
Sau hơn 10 năm triển khai thi hành luật, hoạt động quảng cáo đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Tuy nhiên, lĩnh vực quảng cáo cũng đã xuất hiện một số tồn tại, vướng mắc gây khó khăn trong quá trình thực hiện.
Cần có sự điều chỉnh pháp luật.
Đơn cử như thiếu cơ chế để kiểm soát hiệu quả hoạt động cung cấp dịch vụ quảng cáo.
Xuyên biên giới của các tổ chức, cá nhân nước ngoài và sự hạn chế hình thức tham gia.
Của doanh nghiệp quảng cáo nước ngoài trong thị trường quảng cáo Việt Nam.
Việc xác định tính trung thực, chính xác.
Của một số nội dung quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ còn gặp nhiều khó khăn.
Gây ra nhiều ý kiến trái chiều, bất ổn trong xã hội.
Thông qua hội thảo này, Cục và Hiệp hội Quảng cáo Việt Nam mong muốn được các doanh nghiệp góp ý.
Cho hồ sơ đề nghị xây dựng luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật quảng cáo.
Bởi việc này có ý nghĩa quan trọng tạo ra hành lang phù hợp với sự thay đổi.
Biến chuyển của cuộc sống cũng như phù hợp với hệ thống văn bản pháp luật nói chung trong hiện nay.
Tuyến đường vành đai 3 là dự án giao thông trọng điểm của phía Nam.
Khi dự án hoàn thành đi vào hoạt động sẽ góp phần mạnh mẽ thúc đẩy phát triển kinh tế cho toàn khu vực.
Song song đó là mật độ giao thông trên quốc lộ 1 và các tuyến ra vào bến xe, bến cảng.
Khu công nghiệp, khu chế xuất sẽ được giảm tải và trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Với quyết tâm là không để ảnh hưởng đến tiến độ, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương đã.
Tập trung vào công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư cho người dân.
Nhằm đưa dự án vào khởi công theo đúng kế hoạch đề ra.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Dù đã có kết quả kiểm kê, đo đạc chi tiết về diện tích cũng như tài sản gắn liền với đất.
Và đã được cung cấp mức giá bồi thường ở thời điểm mới nhất đối với từng loại đất.
Của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sửa đổi, bổ sung sau khi có đề xuất từ Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Nhưng để đảm bảo tính khách quan, minh bạch, quyền lợi của người dân.
Các cán bộ chuyên viên thuộc Ban Bồi thường Giải phóng mặt bằng thành phố Thủ Đức.
Vẫn tư vấn thêm lần nữa trước khi người dân đặt bút ký nhận bồi thường.
Cái phần đất thu hồi của mình trong dự án là đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Vị trí 3 đường Nguyễn Duy Trinh.
Tổng diện tích của mình bị thu hồi là 2.224,5 m2.
Cái đơn giá bồi thường là 6.380.000.
Thì mình có hỗ trợ một số cái cây trồng.
Tổng giá trị bồi thường của mình là 14 tỷ 211 triệu 132.652 đồng.
Vấn đề minh bạch thì kỳ này nói thật ra về phía nhà nước làm hết sức là minh bạch.
Cái này tôi phải là công nhận cái điều đó.
Tức là những từ chủ trương rồi hệ thống chính sách rồi vấn đề pháp luật quy định.
Vân vân đã được thông tin đến người dân hết sức là kỹ lưỡng.
Người dân khi mà họ được thỏa đáng trong đền bù.
Cũng như là trong cái giải quyết những cái vướng mắc.
Ra một cách rõ ràng đấy.
Thì cái sự đồng thuận của người dân sẽ hết sức là cao.
Các vị trí mà tuyến vành đai 3 đi qua có nhiều loại đất đền bù khác nhau.
Phần lớn là đất nông nghiệp.
Tuy nhiên, trước đó các chuyên gia khuyến cáo.
Việc xem xét bồi thường đất nông nghiệp phải hết sức cẩn trọng.
Tránh gây thiệt hại, bức xúc cho bà con.
Bởi phần đất nông nghiệp thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Không thể đánh đồng với giá đất nông nghiệp như các địa phương khác.
Đối thoại, ghi nhận ý kiến của những bà con mà chưa có đồng thuận.
Trên cái tinh thần đó thì chúng tôi cũng tiếp thu rất là nhiều cái ý kiến của bà con.
Và cũng về cũng rà soát lại, phối hợp với lại đơn vị thẩm định giá.
Để rà soát lại cái giá bồi thường hỗ trợ.
Và qua ý kiến bà con thì chúng tôi cũng đã có sự điều chỉnh.
Và kiến nghị đề xuất trình cho Sở Tài nguyên Môi trường.
Cũng như là hội đồng định giá thành phố.
Có cái điều chỉnh để.
Mà làm sao tăng cái giá bồi thường hỗ trợ cho bà con nó được cao hơn.
So với lại cái giá mà đã công bố ở cái đợt dự thảo.
Và thật sự là có rất là nhiều vị trí là so với cái đợt dự thảo của chúng tôi.
Hiện nay đã được thành phố chấp thuận và phê duyệt, cái giá cũng tăng lên khoảng 15 20%.
Tuyến vành đai 3 có tổng chiều dài hơn 76 km.
Đi qua các tỉnh Long An, Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh có 47,5 km của tuyến đi qua.
Kéo dài từ Tây sang Đông gồm các huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi và thành phố Thủ Đức.
Dự án có dự kiến đến năm 2025 cơ bản hoàn thành và đưa vào khai thác từ năm 2026.
Trong giai đoạn này là năm bản lề để khởi công.
Do đó, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo quyết liệt.
Các địa phương có dự án đi qua tập trung vào công tác giải phóng mặt bằng.
Ủy ban nhân dân thành phố đang chỉ đạo rất tập trung, quyết liệt.
Là các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Phối hợp với các chủ đầu tư.
Tập trung giải phóng mặt bằng cho đến cuối tháng 6.
Là phải đạt ít nhất là 70% diện tích đủ điều kiện để khởi công.
Việc thứ hai đó là yêu cầu các địa bàn, các chủ đầu tư.
Phải làm tốt công tác xác định giá, các chính sách về bồi thường hỗ trợ.
Để đảm bảo được quyền lợi cho các tổ chức cá nhân có đất bị thu hồi cho các dự án.
Và chúng tôi hướng đến là sẽ thực hiện cái việc bồi thường.
Tái định cư đảm bảo là bằng hoặc tốt hơn cái hiện có của bà con.
Và thực hiện cái dự án vành đai 3 như là một cái kiểu mẫu.
Và thứ ba nữa là chúng tôi bên cạnh phát triển các cái dự án tái định cư mới.
Thì cũng đang chỉ đạo cho các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Rà soát lại các khu tái định cư hiện hữu.
Nếu cần thiết phải đầu tư bổ sung thêm hạ tầng các cái điều kiện khác.
Như kết nối giao thông để làm sao.
Cái điều kiện sống của bà con nơi tái định cư nó thật sự là nó tốt.
Đường vành đai 3 có tổng mức đầu tư hơn 75.000 tỷ đồng.
Theo hình thức đầu tư công, sau bước bồi thường tái định cư sẽ tiến hành sang giai đoạn thi công.
Dự án không chỉ được các địa phương có tuyến vành đai 3 đi qua kỳ vọng.
Mà các tỉnh thành phía Nam cũng đang rất chờ đợi.
Ngoài những hiệu quả về mặt giao thương, các không gian đô thị mới cũng sẽ được phát triển.
Tạo thành một đô thị bền vững, hiện đại, đặc biệt góp phần vào thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội của đất nước.